Đoàn khảo sát của tạp chí Cộng sản do đồng chí Đoàn Minh Huấn, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Tổng biên tập tạp chí Cộng sản làm trưởng đoàn cùng đại diện báo Nhân dân.
Đã làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên và các ban ngành liên quan về việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng.
Trên địa bàn Phú Yên, các tổ chức cơ sở Đảng, các cơ quan, đơn vị, đoàn thể đều được phân bổ kinh phí để đặt mua báo Đảng.
Gồm báo Nhân dân, tạp chí Cộng sản, báo Phú Yên và một số tờ báo khác, phù hợp với từng lĩnh vực công tác.
Hệ thống mạng lưới phát hành báo chí thường xuyên được mở rộng, nâng cao chất lượng, bảo đảm 100% xã, phường, thị trấn có báo đọc trong ngày.
Tuy nhiên, trước sự phát triển đa dạng, phong phú, tiện ích của các phương tiện nghe nhìn cùng với sự phát triển của Internet đã ảnh hưởng đến việc mua và đọc báo Đảng.
Nhận thức của một số cấp ủy, người đứng đầu cơ quan về việc mua đọc báo Đảng còn hạn chế, công tác kiểm tra chưa thường xuyên, quyết liệt.
Theo thống kê của Bưu điện tỉnh Phú Yên, trong quý 4 năm 2018, hầu hết các đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy đều có tỷ lệ đặt mua báo Đảng đạt thấp so với yêu cầu.

Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lương Minh Sơn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Phú Yên cho rằng tỷ lệ các tổ chức đảng, cơ quan, đơn vị đặt mua báo Đảng như hiện nay là thấp.
Trong đó có lỗi của các cấp ủy và người đứng đầu cấp ủy, tổ chức đảng.
Đồng chí đề nghị các cấp ủy Đảng thực hiện nghiêm kết luận số 29 của Ban Bí thư khóa 11 về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 11 CTTU của Bộ Chính trị khóa 7.
Về việc mua và đọc báo Đảng.
Tỉnh ủy Phú Yên cũng đã đề ra các nhiệm vụ và giải pháp cụ thể trong thời gian tới.
Đó là các huyện, thị, thành ủy, đảng ủy trực thuộc tỉnh ủy phải tăng cường chỉ đạo rà soát và phân bổ kinh phí mua báo, tạp chí của Đảng hàng năm.
Bảo đảm mỗi tri bộ, đảng bộ đều có báo Nhân dân, tạp chí Cộng sản và báo Phú Yên.
Chỉ đạo Đảng ủy cơ sở phải có trách nhiệm mua và cấp báo Nhân dân, tạp chí Cộng sản, báo Phú Yên cho các chi bộ trực thuộc.